Bộ Tài chính tiếp tục đưa ra những khuyến cáo đối với doanh nghiệp phát hành, nhà đầu tư, tổ chức phân phối trái phiếu khi đầu tư, phát hành, cung cấp dịch vụ trái phiếu doanh nghiệp.
Tổng khối lượng phát hành trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ 5 tháng đầu năm 2020 là 91.616 tỷ đồng, tăng 15% so với cùng kỳ của năm 2019.
Trước tình hình thị trường trái phiếu doanh nghiệp trên, Bộ Tài chính đã đưa ra khuyến nghị đối với nhà đầu tư trái phiếu doanh nghiệp.
Cần tiếp cận đầy đủ thông tin, phân tích và đánh giá kỹ các rủi ro có thể gặp phải đối với trái phiếu.
Trước khi quyết định đầu tư, yêu cầu doanh nghiệp phát hành, tổ chức phân phối cung cấp thông tin đầy đủ, đặc biệt không nên mua trái phiếu chỉ vì lãi suất cao.
Vì có khả năng không thu hồi được khoản tiền đầu tư trái phiếu nếu doanh nghiệp phát hành gặp khó khăn.